Bắt giữ người trái pháp luật, mua bán người, môi giới mại dâm và cưỡng đoạt tài sản.
Sáu đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam.
Bước đầu cơ quan công an xác định nhóm đối tượng phạm tội này do hai vợ chồng Nguyễn Thị Cẩm Tuyền.
Và Trần Đình Hưng cùng chú tại thành phố Biên Hòa cầm đầu, mở quán karaoke, chỉ đạo 14 đối tượng là đàn em. Được phải bỏ vào tay đâu. Anh nhìn mà.
Thực hiện các hành vi như tổ chức cho nhân viên nhảy thoát y trong quán karaoke.
Bắt giữ người trái pháp luật, cho vay lãi nặng, mua bán người, môi giới mại dâm và cưỡng đoạt tài sản.
Thủ đoạn của hai vợ chồng Tuyền và Hưng là đưa thông tin lên mạng xã hội.
Tuyển chọn nhân viên việc nhẹ lương cao, sau đó ép các nạn nhân vào quán karaoke tiếp khách.
Khỏa thân, múa thoát y và bán dâm.
Tiếp viên không được nhận tiền lương mà chỉ được nhận tiền bo của khách.
Số tiền lương phải nộp lại cho nhóm của Tuyền đặt ra theo tỷ lệ.
Bằng thủ đoạn này, Tuyền và Hưng đã cho hàng chục tiếp viên vay nợ với lãi suất rất cao.
Từ 20 đến 30% một tháng.
Ngoài ra, Tuyền và Hưng còn dùng các thủ đoạn khác uy hiếp tinh thần.
Nhằm chiếm đoạt một phần số tiền bo của các tiếp viên, thu lợi.